Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, thế giới những năm gần đây đã chứng kiến những sự kiện lớn chưa từng thấy.
Điển hình như COVID-19 và chiến sự căng thẳng giữa Nga và Ukraine.
Giữa những thời điểm này, thần đồng tiên tri Ấn Độ Abhigya Anand được giới truyền thông săn đón trong vài năm trở lại đây.
Bởi những dự báo khá chính xác của cậu bé về đại dịch COVID-19 cũng như những biến động lớn trên thế giới.
Và mới đây, nhà tiên tri nhí người Ấn Độ này đã cảnh báo về một sự kiện sẽ xảy ra vào ngày 13 tháng 4.
Cụ thể, dựa trên những nghiên cứu về chiêm tinh, nhà tiên tri Abhigya Anand.
Đã đưa ra những dự đoán về ngày 13 tháng 4, cũng như ba vấn đề mà con người trên toàn thế giới cần phải cẩn trọng trong thời gian sắp tới.
Trong một video được đăng tải trên kênh YouTube cá nhân, thần đồng tiên tri Ấn Độ cho biết, tháng 4 năm nay là một hiện tượng chiêm tinh đặc biệt.
Do sao Hỏa và sao Thổ tương sinh với nhau nên không phải là điểm tốt cho toàn thế giới.
Theo dự đoán của thần đồng tiên tri Abhigya, những vấn đề lớn trên sẽ ảnh hưởng đến các nước trên thế giới.
Người dân sẽ cảm nhận rõ nhất những tác động của sự kiện lớn trên.
Từ đó, thần đồng tiên tri Abikia đưa ra một số cảnh báo cho người dân để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Theo đó, Anand Abigya khuyên người dân nên cẩn thận với sự dịch chuyển của bản đồ tài sản.
Đi kèm với sự suy thoái của địa chính trị, có thể dẫn đến một cuộc khủng hoảng lương thực ở các khu vực khác liên quan đến Ukraine.
Tiếp đến, thần đồng tiên tri Abiga cảnh báo người dân trên toàn thế giới.
Nên chú ý đến tình trạng lạm phát, cuộc khủng hoảng năng lượng có thể dẫn tới giá dầu và giá lương thực tăng.
Ngoài ra, cậu bé 16 tuổi dự đoán rằng thế giới có thể sắp phải hứng chịu một loạt thảm họa.
Chẳng hạn như mưa lớn, động đất hay những thảm họa thiên nhiên khác.
Đồng thời, con người cũng phải cẩn thận với đại dịch COVID-19 và sự biến động của nền kinh tế thị trường.
Riêng vào ngày 13 tháng 4 tới đây, Annan cảnh báo rằng đây có thể là một cột mốc đáng nhớ.
Và con người nên chú ý vào việc đầu tư và tiêu dùng, cần tiết chế khi mua sắm, tránh mua những thứ không cần thiết.
Về vấn đề COVID-19, Anand đưa ra lời dự đoán rằng đại dịch này có thể kết thúc trong hơn một năm tới.
Tức là khoảng thời gian tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó số lượng ca nhiễm biến thể Omicron sẽ đạt đỉnh vào cuối tháng 4 năm 2022.
Sau tháng 4, đại dịch COVID-19 sẽ dần có chuyển biến tốt.
Khi số ca nhiễm và tử vong giảm mạnh.
Đến tháng 5 năm 2022, đại dịch COVID-19 có dấu hiệu thuyên giảm trên toàn cầu.
Kể từ nay đến đó, thế giới vẫn tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn nghiêm trọng có liên quan tới dịch bệnh và kinh tế.
Những tiên tri dựa trên chiêm tinh học của Abhigya Anand được cậu đăng tải trên kênh YouTube với hơn 1,1 triệu lượt theo dõi.
Trung bình mỗi video của Anan thu hút từ vài nghìn tới hàng trăm nghìn lượt xem.
Riêng video đầu tiên được Anan đăng tải vào tháng 8 năm 2019 đến nay đã thu hút hơn 8,3 triệu lượt xem.
Dựa trên nghiên cứu về chiêm tinh, nhà tiên tri Abhigya Anand đã nhìn thấy khoảng thời gian xảy ra biến cố và đưa lời cảnh báo.
Một số người còn so sánh cậu với nhà tiên tri mù Vanga.
So với bà tiên tri Vanga, những lời phán của nhà tiên tri nhí này có phần sát sườn hơn với đời sống.
Và cũng dựa trên những mốc thời gian cụ thể.
Ngày 22 tháng 10 năm 2021, Abhigya Anand đã đăng video dự đoán với tựa đề.
Global Energy Crisis and Economy Challenges, tạm dịch là khủng hoảng năng lượng và thách thức kinh tế toàn cầu.
Gồm 7 thách thức lớn mà thế giới phải đối mặt cùng lúc trong khoảng thời gian từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 5 năm.
Nhiều thách thức trong số đó đang dần trở thành hiện thực.
Điển hình như cuộc khủng hoảng năng lượng, cuộc khủng hoảng kinh tế, đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu, thời tiết khắc nghiệt. Gần đây nhất, Abhigya Anand được cho là đã dự đoán đúng về trận động đất mạnh 7,3 độ Richter xảy ra.

Trước đó, Abhigya Anand cũng đã phần nào dự đoán được về căng thẳng leo thang dẫn tới cuộc xung đột Nga-Ukraine vào tháng 3.
Lúc đó là vào tháng 7 năm 2021, thần đồng tiên tri Ấn Độ đưa ra lời dự đoán về sự căng thẳng địa chính trị nghiêm trọng trong khoảng thời gian từ ngày 10 tháng 12 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022, đặc biệt là giữa tháng 3 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022.
Sẽ có một cuộc khủng hoảng địa chính trị có thể làm rung chuyển cả thế giới.
Không thể phủ nhận, thời gian gần đây, cậu bé người Ấn Độ có tên Abhigya Anand, 15 tuổi.
Đã nổi lên như một trong những nhà tiên tri đại tài.
Nhờ đưa ra những dự đoán được mong chờ về vận mệnh của thế giới.
Cũng như các diễn biến của dịch bệnh.
Có thể thấy, việc dự đoán đúng một vài sự kiện vừa xảy ra.
Đã khiến cho những lời tiên tri của thần đồng tiên tri Ấn Độ này được nhiều người quan tâm.
Một trong những dự đoán trở thành sự thực.
Đó là lời cảnh báo chính xác về biến chủng Omicron của SARS-CoV-2.
Và đợt dịch mới đã bùng phát trong giai đoạn cuối tháng 11, đầu tháng 12 năm 2021.
Trước đó, Abhigya Anand cho rằng đại dịch sẽ chưa thể có những ngày tươi sáng.
Đặc biệt là biến cố mới được cho là tồi tệ.
Sẽ xảy ra trong khoảng từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2021.
Theo lời dự đoán này, đây có thể là giai đoạn đỉnh mới của đại dịch.
Và tình hình sẽ khó được cải thiện.
Thần đồng tiên tri Ấn Độ cũng dự đoán đại dịch sẽ bùng phát vào tuần thứ hai của tháng 12.
Bất chấp tỷ lệ tiêm vaccine và nhiều quốc gia lại tiếp tục chịu ảnh hưởng lớn.
Tuy nhiên, nhà tiên tri nhí cũng cho rằng chất lượng cuộc sống của con người.
Có xu hướng cải thiện.
Tình hình kinh tế cũng có thể phục hồi nhẹ vào tháng 12 năm 2021.
Và sau đó, mặc dù vậy, Abhigya Anand cảnh báo rằng.
Việc quá nhạy cảm với vaccine có thể gây ra tình trạng nền kinh tế bong bóng.
Abhigya Anand cũng dự đoán vào ngày 22 tháng 4 năm 2022.
Khi sao Hỏa kết hợp với sao Thổ, còn gọi là sự kết hợp giữa lửa và đất.
Thế giới có thể sẽ tiếp tục trải qua những biến động lớn hơn.
Hoặc là những khó khăn nghiêm trọng, nhà tiên tri cho biết.
Dựa theo những dấu hiệu phức tạp của đại dịch, đây rất có thể là giai đoạn.
Khi một biến chủng mới của SARS-CoV-2 xuất hiện.
Mặc dù không nói rõ chi tiết, nhưng theo dự báo của Abhigya Anand.
Thảm họa này có thể ảnh hưởng đến nền kinh tế toàn cầu.
Phải đến tận ngày 23 tháng 4 năm 2023, thế giới mới có sự tái thiết mới.
Và kinh tế bước vào thời kỳ tăng trưởng trở lại, Abhigya Anand cho biết.
Một trong hai mối nguy được nhà tiên tri nhí cảnh báo từ sớm.
Đó là tình trạng thời tiết cực đoan, khắc nghiệt.
Và một điều gì đó tồi tệ hơn sau ngày mùng 10 tháng 12.
Trong đúng thời gian này, nước Mỹ đã xảy ra ít nhất 30 trận lốc xoáy.
Tại 6 bang là Arkansas, Illinois, Kentucky, Missouri, Mississippi và Tennessee.
Khiến cho hơn 100 người chết, hàng loạt nhà cửa và cơ sở hạ tầng bị tàn phá nặng nề.
tổng thống mỹ joe biden ngày một tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba đã xảy ra ba mươi trận lốc xoáy
Hai tuyên bố thảm họa lốc xoáy vừa qua.
Có thể là một trong những trận lốc xoáy lớn nhất trong lịch sử Mỹ.
Hiện tình trạng khẩn cấp đã được ban bố ở Kentucky.
Trước đó, Abhigya cũng đã dựa vào chiêm tinh học để đưa ra một số dự đoán chính xác rằng.
Sẽ có hàng loạt thiên tai và thảm họa xảy ra trên toàn thế giới.
Từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2021.
Điển hình như vụ đổ tòa trung cư 12 tầng ở.

Hay trận lở đất xảy ra ở tỉnh Shizuoka của Nhật Bản khiến nhiều người thiệt mạng.
Abigya cảnh báo rằng sắp tới khí hậu sẽ tiếp tục biến động.
Nhiệt độ xuống thấp, những cơn mưa lớn xuất hiện.
Và tình hình này kéo dài đến tận tháng 5 năm 2021.
Khiến cho cuộc sống của nhiều người dân rơi vào cảnh lầm than khốn khổ.
Dựa trên một loạt những dự đoán chính xác về vận mệnh thế giới.
Đã khiến cho tên tuổi của Abhigya Anand nhanh chóng được nhiều người biết tới.
Và cậu bé sớm gia nhập hàng ngũ.
Của những nhà tiên tri đại tài.
Một số người còn so sánh cậu với nhà tiên tri mù Vanga.
Theo các nguồn tin địa phương, từ năm 8 tuổi.
Cậu bé Abhigya đã đọc bốn kinh văn kinh điển là Bhagavad Gita của Ấn Độ giáo.
Ngoài ra, nhà tiên tri nhí còn có sở thích xem thần thoại, học chiêm tinh.
Và thường dậy vào lúc 4 giờ sáng để cầu nguyện.
Abhigya Anand cũng được cho là thông thạo rất nhiều ngôn ngữ.
Bao gồm tiếng Anh, tiếng Phạn, tiếng Tamil.
Tiếng Sindhi, tiếng Hindi và tiếng Kannada.
Cậu bé đã có bằng tốt nghiệp về vi sinh vật Ayurveda.
Y học truyền thống của Ấn Độ giáo từ một trường đại học Ấn Độ.
Và cũng là người trẻ tuổi nhất tốt nghiệp văn bằng này trong nước.
Thưa quý vị, dù dựa vào yếu tố tâm linh hay có bằng chứng khoa học.
Tiên tri cũng chỉ là những lời suy đoán với mức độ chính xác chưa được kiểm chứng.
Cách duy nhất để biết những gì mà thần đồng tiên tri này nói có chính xác hay không.
Chính là chờ đợi thời gian trả lời.
Mọi dự đoán đều chỉ mang tính chất tham khảo.
Tránh việc quá tin tưởng vào những lời dự báo tương lai mà ảnh hưởng đến cuộc sống hiện tại.
Còn các bạn, các khán giả đang theo dõi từ đầu video đến giờ.
Các bạn nghĩ sao về những lời tiên tri này?
Liệu những gì Abhigya Anand dự đoán về ngày 13 tháng 4 có chính xác hay không?
Hãy bình luận phía dưới video của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tin tức tiếp theo.